Tức mới nhất trên kênh YouTube của báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, những ngày gần đây, thông tin một tấm kính của công trình cầu kính Rồng Mây bị nứt được đăng tải lên mạng xã hội đã gây sự chú ý cao trong dư luận. Liên quan đến vụ việc này, mới đây, đại diện của Ban Quản lý Dự án Khu du lịch cầu kính Rồng Mây cho biết.
Phần kính có hiệu ứng rạn nứt nằm trong ý đồ thiết kế.
Thông tin chi tiết, xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Bị yêu cầu thay mới, chủ cầu kính Rồng Mây vẫn nói nằm trong thiết kế.
Hình ảnh một tấm kính của công trình cầu kính Rồng Mây bị nứt được đăng tải lên mạng xã hội.
Đã gây nhiều ý kiến trái chiều trong dư luận trong những ngày gần đây.
Đa số đều cảm thấy lo lắng vì đây là công trình cầu kính được mệnh danh cao nhất Việt Nam, lại khá đông khách.
Từ mặt cầu tới đáy vực, có nơi độ cao tới hơn 300 mét.
Theo đó, vào ngày 10 tháng 2 vừa qua, vợ chồng du khách V đã có chuyến du xuân đến Lai Châu, Lào Cai.
Trong chuyến đi này, vợ chồng anh V đã ghé thăm cây cầu kính nằm tại vị trí cổng trời.
Thuộc đỉnh đèo Ô Quy Hồ, địa phận huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Tại đây vợ chồng anh V đã vô tình phát hiện một tấm kính có dấu hiệu nứt vỡ.
Ban đầu mình nghĩ đây là hiệu ứng thị giác.
Nên đứng lên vị trí đó chụp vài tấm ảnh kỷ niệm và quay video.
Nhưng khi chạm tay vào, mình thấy xuất hiện vụn kính, một số miếng kính nhỏ văng ra ngoài.
Lúc này mình hoảng hốt, dẫn vợ rời khỏi cây cầu.
Anh V chia sẻ.
Ngay sau khi rời cây cầu, anh V và vợ có báo thông tin cho nhân viên.
Họ chỉ phản hồi là không sao đâu.
Nhân viên nói vậy nhưng vợ chồng mình vẫn sợ hãi nên vội vã rời đi.
Chỉ vài ngày trước.
Một người thân của mình cũng lên đây tham quan mà không hề gặp tấm kính nứt vỡ nào.
Mình còn trực tiếp thấy miếng kính lởm chởm, có vụn nên rất sợ.
Anh V cho biết.
Đoạn video do vợ chồng anh V ghi lại về tấm kính nứt vỡ đã được hơn 2,2 triệu lượt xem trên mạng xã hội.
Có rất nhiều người đã tỏ ra lo lắng nếu như công trình này bị nứt vỡ đúng như phản ánh.
Ông Nguyễn Văn Huân, Tổng Giám đốc khu du lịch Cầu Kính Rồng Mây cho biết.
Vị trí nứt vỡ mà du khách nhìn thấy, chụp ảnh và ghi hình lại.
Là một hiệu ứng do đơn vị này chủ ý thực hiện nhằm tạo cảm giác mạnh cho du khách.
Ông Huân khẳng định, tấm kính này đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Tấm kính này được tác động lực để tạo ra vết nứt ở đầu góc và một phần tấm kính.
Chúng tôi muốn du khách có thể hiểu được cấu tạo đặc biệt của các tấm kính tạo nên cây cầu.
Chúng được cấu tạo từ các lớp phim.
Và ba lớp kính chịu lực, chứ không phải là kính thông thường, ông Huân nói.
Cũng theo vị này, hiệu ứng tấm kính nứt vỡ đã được thực hiện trên cây cầu từ lâu.
Và đã trải qua quá trình thực nghiệm.
Khi du khách tới tham quan, nhân viên khu du lịch sẽ giới thiệu.
Và hướng dẫn du khách về tấm kính có hiệu ứng nứt vỡ này.
Với trường hợp của du khách V, anh ấy hiểu nhầm là do sự thiếu sót của khu du lịch chúng tôi.
Ngày hôm đó, nhân viên khu du lịch.
Đã không giới thiệu kịp thời đến du khách về, ông Huân cho biết.
Ông Trần Mạnh Hùng, Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lai Châu cho biết.
Đã nắm được thông tin về sự việc.
Qua trao đổi và kiểm tra bước đầu, đây không phải là sự cố nứt vỡ.
Mà là hiệu ứng tạo cảm giác cho du khách.
Ông Hùng thông tin thêm, khu du lịch này có đầy đủ giấy phép hoạt động do các cơ quan chức năng cấp phép.
Về phía Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lai Châu.
Đơn vị này thường xuyên có các cuộc kiểm tra hoạt động kinh doanh du lịch.
Phần kính có hiệu ứng rạn nứt nằm trong ý đồ thiết kế tổng thể nhằm tạo cảm giác mạnh hơn tới du khách.
Vị này sau đó cung cấp đoạn clip thể hiện quá trình chịu lực ấn tượng của các tấm kính dù đã bị nứt.
Cụ thể trong đoạn clip, sau khi dùng ngoại lực.
Làm nứt kính, 4 đến 5 người đàn ông cùng đứng lên nhún nhảy, rồi thậm chí cho xe ô tô bán tải đi ngang qua, ô kính vẫn không bị vỡ xuống.
Sở dĩ đạt được khả năng chịu lực ấn tượng trên, theo đại diện của ban quản lý.
Bởi cây cầu được thiết kế với 3 lớp kính cường lực, xen kẽ là 4 lớp phim đặc biệt.
Trong trường hợp cả ba lớp kính bị nứt vỡ thì vẫn đảm bảo an toàn cho du khách.
Còn tấm kính vỡ mà dư luận đang quan tâm thì chỉ được làm rạn nứt.
Ở lớp trên cùng, vị đại diện cho biết.
Tuy nhiên, thông tin này sau đó đã không nhận được sự đồng thuận hoàn toàn từ phía dư luận.
Nhiều ý kiến cho rằng để thuyết phục hơn.
Chủ đầu tư cần phải trình ra được bản vẽ thiết kế thể hiện phần kính nứt đã nằm trong kế hoạch từ trước.
Bên cạnh đó cũng có ý kiến nói rằng.
Việc thử nghiệm độ bền ngay sau khi kính nứt không thể đánh giá toàn diện được độ bền thực sự của kính.
Vì sau một thời gian, rất có thể.
Những lớp phim đặc biệt xen kẽ trong kính sẽ bị oxy hóa.
Mặc dù đã được giám đốc khu du lịch khẳng định tấm kính vỡ là chủ đích tạo hiệu ứng.
Vào chiều ngày 12 tháng 2.
Đoàn công tác của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Sở Xây dựng Lai Châu.
Sau khi kiểm tra thực tế, đã yêu cầu chủ đầu tư khu du lịch cầu kính Rồng Mây thay tấm kính nứt.
Để đảm bảo an toàn cho du khách.
Nói về quyết định này.
Tối cùng ngày, ông Nguyễn Văn Huân một lần nữa khẳng định.
Tấm kính vỡ nằm trong thiết kế.
Vị tổng giám đốc cũng cho biết.
Mặc dù tấm kính này nằm ở trong thiết kế.
Nhưng đoàn kiểm tra cho rằng nên thay tấm kính mới vào vị trí này để du khách yên tâm.
Do vậy, phía công ty đã quyết định cho chuyển tấm hiệu ứng, tấm kính có vết rạn nứt vào trong chân cầu.
Và thay tấm mới vào vị trí hiện tại để tránh dư luận trái chiều.
Dự kiến vào ngày 16 tháng 2, đơn vị sẽ thay tấm kính mới.
Việc thay thế không ảnh hưởng tới kế hoạch đón tiếp du khách.
Ông Nguyễn Xuân Bình, quản lý khu du lịch Cầu Kính Rồng Mây cho biết.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch cùng Sở Xây dựng tỉnh Lai Châu đã đến kiểm tra và đánh giá đạt.
Tuy nhiên, vì cảm giác và sự quan tâm của du khách.
Ban quản lý đã thống nhất di chuyển tấm kính đó vào bên trong chân cầu kính.
Và thay thế bằng một tấm kính mới vào vị trí cũ.
Du khách vẫn có thể được trải nghiệm ô kính bị rạn nứt ở phía trong nếu muốn, ông Bình chia sẻ.
Theo tìm hiểu.
Cây cầu có độ cao 500 m, nằm tại vị trí cổng trời thuộc đỉnh đèo Ô Quy Hồ.
Theo thông tin của đơn vị quản lý cầu.
Hệ thống cây cầu được xây dựng vươn ra cách vách núi 60 mét.
Với thiết kế trong suốt ba mặt kính có thể giúp du khách ngắm toàn cảnh dãy núi Hoàng Liên Sơn.
Khách tham quan sau khi mua vé sẽ đi vào lòng núi rồi di chuyển lên trên theo thang máy để lên cầu kính.
Do vách kính được thiết kế trong suốt nên du khách đứng trên cầu.
Có thể thử trải nghiệm ngắm cảnh từ trên cao.
Thưa quý vị, mặc dù phía đại diện quản lý của khu du lịch Cầu Kính Rồng Mây đã khẳng định rằng.
Tấm kính vỡ trên cầu hoàn toàn nằm trong ý đồ thiết kế.
Tuy nhiên, để trấn an tinh thần và đảm bảo sự an toàn tuyệt đối của khách tham quan.
Khu du lịch này đã quyết định thay thế tấm kính mới lành lặn hơn.
Hy vọng cầu kính Rồng Mây sẽ tiếp tục là địa điểm du lịch thu hút với sự đảm bảo an toàn cho du khách.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những thông tin tiếp theo.